cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi
Trong nỗ lực ngăn chặn các đường ngầm này, quân đội Israel đã cho xây dựng một bức tường bê tông ngầm được trang bị thiết bị cảm ứng.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé